hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tạo ra làn sóng hoang mang, lo sợ cho người dân toàn thế giới. Một thông tin đáng lo ngại được công bố mới đây, Thành phố Hồ Chí Minh xét nghiệm ngẫu nhiên 72 ca mắc COVID-19.
Kết quả giải trình tự gen virus phát hiện 5 ca, trong số đó có nhiễm biến thể mới Omicron.
Sở Y tế tp hcm cho biết, qua tầm soát ngẫu nhiên 72 trường hợp nhiễm SARS-CoV-2.
Tại các bệnh viện trong thời gian từ ngày 31 tháng 1 đến ngày 7 tháng 2.
Kết quả giải trình tự gen đã phát hiện 5 ca nhiễm biến chủng Omicron.
Kết quả giải trình tự gen do đơn vị nghiên cứu lâm sàng Đại học Oxford.
Bệnh viện Bệnh nhiệt đới tp hcm công bố.
Trong 5 trường hợp nhiễm biến chủng Omicron này, có một trường hợp đến từ Nghệ An.
Ba trường hợp cư trú tại tp hcm, một trường hợp di chuyển về Đồng Tháp.
và quay lại tp hcm làm việc sau kỳ nghỉ Tết Nguyên đán.
Cả năm trường hợp này đều đã tiêm đủ vaccine phòng covid mười chín.
Trong đó, 4 trường hợp có triệu chứng đau họng, sốt nhẹ và một trường hợp không có triệu chứng.
Hiện tại, sức khỏe của các trường hợp này đều đã ổn định.
Ngành y tế tp hcm đã tiến hành truy vết các trường hợp tiếp xúc gần F1, phát hiện có 19 trường hợp.
Tất cả được làm xét nghiệm nhanh cho thấy có 3 trường hợp dương tính và 16 trường hợp âm tính.
Lực lượng chức năng truy vết 19 F1, xét nghiệm nhanh cho thấy có 3 ca dương tính và 16 trường hợp âm tính.
Theo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm HCDC, phân tích yếu tố dịch tễ cho thấy.
Đây là 5 trường hợp mắc COVID-19 do biến chủng Omicron lây nhiễm trong cộng đồng trên địa bàn thành phố.
Tuy nhiên, hiện nguồn lây nhiễm cho 5 ca này vẫn chưa được xác định.
Sở Y tế tp Hcm cũng chưa đánh giá về kết quả tầm soát ngẫu nhiên này cũng như nguy cơ Omicron trong cộng đồng.
Trong khi việc tiêm vaccine COVID-19 cho trẻ em từ 5 đến 11 tuổi chưa được triển khai.
Thì đã có quyết định cho học sinh trở lại trường học.
Điều này đặt ra một nỗi lo cho các bậc phụ huynh có con nhỏ học cấp 1 tại Hà Nội.
Liệu đây có phải là thời điểm an toàn cho học sinh đến trường?
Ngày 10 tháng 2, tại 18 huyện thị.
Xá của Hà Nội, lần đầu tiên học sinh lớp 1 được tới trường.
Cùng với lớp 1 là học sinh các khối 2, 3, 4, 5, 6 cũng được trở lại trường học trực tiếp.
Sau thời gian dài học online do ảnh hưởng của dịch COVID-19.
Ông Trần Thế Cương, Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội cho biết.
Ông mong muốn phụ huynh, học sinh đồng hành cùng nhà trường, nghiêm túc thực hiện 5K.
Cùng giám sát và tuân thủ nguyên tắc một cung đường, hai điểm đến để đảm bảo an toàn cho học sinh khi trở lại.
Bà Nguyễn Thị Ngọc Dung.
Hiệu trưởng trường Trung học cơ sở Minh Khai cho rằng.
Mở cửa trường học không tránh khỏi những rủi ro, nguy cơ lây nhiễm học sinh trở thành F.
Tuy nhiên, việc mở cửa trường là cần thiết.
Điều quan trọng là các trường lên kịch bản ứng phó ra sao để không lây lan rộng.
Trước khi học sinh cả nước trở lại trường.
Bộ Giáo dục và Đào tạo ban hành sổ tay đảm bảo an toàn phòng chống dịch covid mười chín.
Trong đó, Bộ nêu rõ 4 bước xử lý khi phát hiện trường hợp học sinh mắc COVID-19.
Theo đó, bước đầu tiên sẽ.
Thông báo kết quả dương tính cho trưởng ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín.
Tổ an toàn covid mười chín của Sở Giáo dục và Đào tạo.
Cha mẹ học sinh, cách ly tạm thời F tại trường.
Thông báo ngay cho trạm y tế địa phương để triển khai phòng chống dịch theo hướng dẫn của ngành y tế.
Sau đó, đánh giá tình hình sức khỏe của f.
Nếu có dấu hiệu suy hô hấp, thở nhanh hoặc khó thở.
SPO2 dưới 97.
Thì liên hệ và chuyển đến bệnh viện có khoa, đơn vị covid mười chín trên cùng địa bàn.
Hoặc chuyển đến bệnh viện giã chiến bằng xe cấp cứu.
Nếu f không có triệu chứng hoặc triệu chứng nhẹ.
Thì tư vấn, hướng dẫn cha mẹ học sinh đưa học sinh về nhà.
Để được trạm y tế địa phương tiếp nhận xử lý.
Bước tiếp theo sẽ tạm ngưng ngay tiết học.
Để vệ sinh khử khuẩn lớp học và xét nghiệm kiểm tra cho toàn bộ học sinh.
Giáo viên có mặt trong lớp F1 bằng xét nghiệm nhanh kháng nguyên.
Các lớp khác hoạt động bình thường.
Ở bước 4, cách ly, theo dõi F1 theo hướng dẫn của Bộ Y tế. Cụ thể, người tiêm.
Đủ liều vaccine phòng covid mười chín tự cách ly y tế tại nhà 7 ngày.
Xét nghiệm SARS-CoV-2 bằng phương pháp RT-PCR 3 lần vào ngày thứ nhất, 3.
Những người tiêm chưa đủ liều vaccine thì cách ly y tế 10 ngày.
Xét nghiệm SARS-CoV-2 bằng phương pháp RT-PCR 3 lần vào ngày thứ nhất, 5.
Còn người chưa tiêm vaccine thì cách ly y tế 14 ngày.
Xét nghiệm 3 lần vào ngày 1.
Riêng với khối mầm non, nhà trẻ, nhóm trẻ.
Nếu phát hiện một ca dương tính thì cho toàn bộ các em là F1 cách ly tại nhà theo quy định.
Trước những nguy cơ lây nhiễm COVID-19 trong quá trình học trực tiếp.
Trong trường học, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam cũng có yêu cầu gửi tới Bộ Y tế.
Về việc nhanh chóng hoàn thiện văn bản, ban hành hướng dẫn về chuyên môn.
Và phác đồ điều trị COVID-19 đối với người dưới 18 tuổi, nhất là trẻ em dưới 12 tuổi.
Văn phòng Chính phủ vừa có văn bản số 37 ngày 10 tháng 2 năm 2022.
Thông báo kết luận của Phó Thủ.
Tướng Vũ Đức Đam tại cuộc họp về công tác điều trị cho trẻ em mắc covid.
Phó Thủ tướng giao Bộ Y tế chủ trì phối hợp với Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Và các cơ quan liên quan xây dựng kịch bản với các tình huống có thể xảy ra.
Khi học sinh đến trường học tập trung trở lại, không để bị động, lúng túng bất ngờ.
Đồng thời, khẩn trương hoàn thiện, ban hành văn bản hướng dẫn về chuyên môn.
và phác đồ điều trị COVID-19 đối với người dưới 18 tuổi, nhất là trẻ em dưới 12 tuổi.
Bên cạnh đó, chỉ đạo tổ chức tập huấn ngay cho các bệnh viện trên toàn quốc.
Về công tác chăm sóc, điều trị bệnh nhi mắc covid mười chín, chỉ đạo và hướng dẫn các biện pháp phù hợp.
Để hạn chế tối đa khả năng xảy ra việc khoa nhi trong bệnh viện bị lây nhiễm SARS-CoV-2 hoặc quá tải.
Phó Thủ tướng yêu cầu Bộ Y tế chủ động hướng dẫn các địa phương lên kế hoạch huy động các tình nguyện viên.
Tham gia thực hiện công tác chăm sóc, điều trị bệnh nhi mắc covid mười chín.
Tại các cơ sở y tế trong trường hợp cần thiết.
Bộ Y tế chủ trì, phối hợp với Bộ Thông tin và Truyền thông, các bộ, cơ quan liên quan và các địa phương tăng cường.
Đẩy mạnh công tác thông tin, truyền thông để gia đình, phụ huynh và giáo viên chủ động phối hợp.
Đề cao tinh thần trách nhiệm, tổ chức cho các em học sinh yên tâm đến trường, học tập trung trở lại, mạnh khỏe, an toàn và hiệu quả.
Liên quan đến việc có nên xét nghiệm cho toàn bộ người lao động khi đi các tỉnh, thành phố làm việc sau Tết Nguyên đán.
Mới đây, trước tình hình dịch bệnh phức tạp trên địa bàn, tỉnh Vĩnh Phúc đã có quyết định cụ thể về việc xét nghiệm cho người lao động khi quay trở lại từ các tỉnh thành.
Theo Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Vĩnh Phúc, từ ngày 7 tháng 2 đến ngày 9 tháng 2 là thời điểm số ca mắc ghi nhận cao nhất từ trước đến nay trên địa bàn tỉnh.
Riêng ngày mười tháng 2, Vĩnh Phúc ghi nhận 847 ca mắc COVID-19 mới trong ngày và 3 trường hợp tử vong.
Trước việc số ca mắc COVID-19 tăng cao, Ủy ban nhân dân tỉnh Vĩnh Phúc.
Yêu cầu các địa phương chủ động, linh hoạt hơn nữa trong công tác phòng chống dịch.
Tỉnh này cho biết mở cửa cho hoạt động sản xuất kinh doanh nhưng không được chủ quan với dịch bệnh.
Cụ thể, ban chỉ đạo cấp huyện chuyển trạng thái hoạt động đồng loạt, song song hai cơ sở điều trị F0 tập trung và tại nhà.
Trong đó, lưu ý tuyệt đối đảm bảo tránh lây nhiễm chéo, lây lan dịch bệnh trong quá trình điều trị tại nhà.
Ủy ban nhân dân tỉnh Vĩnh Phúc yêu cầu ngành y tế hướng dẫn các cơ quan, đơn vị, tổ chức, doanh nghiệp trên địa bàn.
Tăng cường việc xét nghiệm tầm soát để kịp thời phát hiện sớm F0, hướng dẫn thủ tục, điều kiện và cách chăm sóc y tế.
Tổ chức điều trị F tại nhà ở tất cả huyện, thành phố, đồng thời kiểm tra, giám sát việc chăm sóc, chữa trị của đơn vị y tế.
Đối với các huyện, thành phố, tỉnh Vĩnh Phúc yêu cầu tiếp tục tăng cường kiểm soát dịch COVID-19 bằng biện pháp 5K và vaccine.
Kiểm tra, giả soát đối tượng chưa tiêm đủ liều để kịp thời tiêm phủ vaccine phòng covid mười chín.

Ban quản lý các khu công nghiệp, Sở Công Thương, Sở Kế hoạch và Đầu tư nhanh chóng triển khai, hướng dẫn, đôn đốc, đảm bảo 100% công nhân.
Người lao động làm việc ở các doanh nghiệp, cơ sở sản xuất kinh doanh trên địa bàn xét nghiệm trước khi trở lại đơn vị làm việc.
Thông tin gần đây được các bạn trẻ tại Hà Nội quan tâm là việc cho phép mở cửa trở lại các rạp chiếu phim trên địa bàn thành phố.
Sau 9 tháng dài đóng cửa vì dịch bệnh.
Vậy các rạp có những chuẩn bị như thế nào để thích ứng với tình hình hiện tại?
Hãy cùng chúng tôi tìm hiểu ngay sau đây.
Theo ghi nhận, các hoạt động dọn dẹp, vệ sinh, kiểm tra trang thiết bị tại rạp chiếu phim CGV ở Eomo, quận Long Biên, Hà Nội diễn ra vô cùng khẩn trương.
Tại cổng vào, khu vực bán vé đều dán mã QR để phục vụ việc khai báo y tế của khách hàng.
Khi đến rạp, khách hàng được yêu cầu đeo khẩu trang, thường xuyên rửa tay bằng xà phòng và nước rửa tay được trang bị tại rạp.
Thực hiện giãn cách theo đúng quy định.
Tại quầy bán vé, các vị trí đứng của khách hàng được xếp cách nhau tối thiểu 2 mét.
Phòng chiếu sẽ không mở bán 100% số ghế, vị trí ghế được đón khách sẽ cách nhau hai ghế và sắp xếp so le giữa các hàng ghế.
Việc này sẽ được kiểm soát ngay từ khâu bán vé.
Vì thời gian chuẩn bị cũng gấp, chúng tôi phải làm gọn từng khâu, ấn định số phim, các suất chiếu, khung giờ, khu vực vận hành.
Làm thế nào để đánh giá được các rủi ro trong vận hành và khắc phục?
Sau khi hoàn tất công tác chuẩn bị, các rạp sẽ mở hệ thống bán vé online.
Khách hàng có thể xem các suất chiếu trên website và ứng dụng của rạp.
Anh Vũ Bảo Ngọc, quản lý vận hành khu vực Hà Nội 2 của cụm rạp CGV Việt Nam chia sẻ.
Là một tín đồ yêu phim điện ảnh, bạn Việt Anh, quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội chia sẻ.
Trước khi các rạp chiếu phim tại Hà Nội tạm ngưng hoạt động, mình cùng bạn bè vẫn thường xuyên đi xem phim.
Nên khi biết tin các rạp chiếu được mở cửa trở lại thì mình rất vui.
Cảm giác xem phim ở rạp vẫn thích hơn ở nhà.
Mình nghĩ bản thân mình cũng như mọi người sẽ đều có ý thức thực hiện các biện pháp đảm bảo an toàn phòng dịch khi đi xem phim.
Sau 270 ngày, các rạp phim tạm dừng hoạt động.
Trong thời gian tới, khán giả Hà Nội sẽ được thưởng thức hàng loạt phim như 19.
Trăng Tí phiêu lưu ký, Chìa khóa trăm tỷ, Đấu trường âm nhạc 2.
Chuyển sang tin thế giới, mới đây, giới chức y tế Nhật Bản đã phê duyệt thuốc viên trị COVID-19 dạng uống.
Của hãng dược phẩm Pfizer sau gần một tháng kể từ khi nhận được hồ sơ của công ty này.
Trước đó, Pfizer đã nộp hồ sơ xin phê duyệt loại thuốc của mình tới giới chức Nhật Bản từ hôm 14 tháng 1.
Đây là loại thuốc viên trị COVID-19 dạng uống thứ hai mà Tokyo phê duyệt sau Molnupiravir của hãng dược Merck.
Thuốc Paxlovid sẽ được sử dụng để điều trị cho các bệnh nhân từ 12 tuổi trở lên.
Cân nặng không thấp hơn 40 kg, có triệu chứng vừa và nhẹ.
Cũng như có nguy cơ cao xuất hiện triệu chứng nặng và phải nhập viện.
Theo kết quả thử nghiệm lâm sàng giai đoạn cuối được thực hiện ở nhiều quốc gia, bao gồm Nhật Bản.
Paxlovid giúp bệnh nhân giảm 89% nguy cơ nhập viện hoặc tử vong trong 3 ngày kể từ khi có triệu chứng.
Chính phủ Nhật Bản đã quyết định đặt mua 2 triệu liệu trình thuốc trong năm 2021.
Trong số đó, 40.000 liệu trình sẽ được vận chuyển tới Nhật Bản ngay sau khi giới chức nước này phê duyệt.
Bộ trưởng Y tế.
Shigeyuki Goto tuyên bố.
Paxlovid đã được Cơ quan Quản lý Thực phẩm và Dược phẩm Mỹ FDA phê duyệt vào tháng 12 năm 2021.
hai mươi một cũng như được chấp thuận bởi hàng loạt quốc gia và vùng lãnh thổ khác.
Bao gồm Canada, Mexico và Liên minh châu Âu, EU, kể từ đầu năm 2022.
Bên cạnh nhập khẩu thuốc Monupiravir và Paxlovid.
Nhật Bản cũng đang triển khai một loại thuốc viên trị COVID-19 nội địa của hãng dược phẩm Shionogi.
Loại thuốc này.
Có khả năng được nộp hồ sơ phê duyệt trong tuần tới hoặc tuần sau nữa.
Chủ tịch Shionogi Isao Terisogi tuyên bố hôm 7 tháng 2.
Một thông tin đáng lo ngại cho giới chức Hoàng gia Anh.
Mới đây, văn phòng làm việc của Thái tử Charles thông báo ông đã dương tính lần hai với COVID-19.
Sau khi đã khỏi bệnh vào tháng 3 năm 2020.
Đặc biệt gần đây, ông đã đi gặp mẹ của mình, nữ hoàng Elizabeth II.
Theo thông báo trên tài khoản Twitter.
Chính thức của Thái tử Charles.
Thái tử đã có kết quả xét nghiệm dương tính với COVID-19 vào sáng ngày 10 tháng 2.
Và vô cùng thất vọng khi không thể tham dự chuyến thăm theo lịch trình.
Tại thành phố Winchester ở miền nam nước Anh.
Thái tử Charles, 73 tuổi, đã gặp hàng chục người trong một buổi lễ.
Tại Bảo tàng Anh ở London vào tối ngày 9 tháng 2.
Ông đi cùng vợ là bà Camilla và có tiếp xúc gần với Bộ trưởng Bộ Tài chính Anh Rishi Sunak.
Văn phòng của Thái tử Anh Charles, Điện Clarence House, dinh thự của Hoàng gia Anh xác nhận rằng.
Thái tử đã tiêm mũi vaccine tăng cường, mũi vaccine thứ ba. Hiện tình trạng sức khỏe của thái tử không được công bố.
Thái tử Charles trước đó đã nhiễm COVID-19 vào tháng 3 năm 2020 trong đợt bùng phát dịch đầu tiên.
Ông có các triệu chứng COVID-19 nhẹ và cùng với vợ Camilla cách ly ở Scotland vào thời điểm đó.
Hai thông tấn của Hiệp hội Báo chí Anh đưa tin rằng Thái tử Charles gần đây đã gặp mẹ của mình, nữ hoàng Elizabeth II.
Nhưng ông không có bất kỳ triệu chứng nào.
Nữ hoàng Elizabeth, 95 tuổi, đã đánh dấu năm thánh bạch kim của mình vào ngày 6 tháng 2 và bày tỏ mong muốn rằng.
Để bà Camilla được biết đến với tư cách là vương hậu khi thái tử Charles trở thành vua.
Vua Philip VI của Tây Ban Nha, 54 tuổi, và nữ hoàng Margrethe II của Đan Mạch.
81 tuổi, cũng có kết quả xét nghiệm dương tính với virus SARS-CoV-2 trong tuần này.
Thưa quý vị các bạn, trước những biến đổi khó lường của tình hình dịch bệnh, đặc biệt là với biến chủng Omicron.
Mỗi chúng ta cần phải tuân thủ quy tắc 5K, bảo vệ bản thân và gia đình trước đại dịch.
Đây cũng là phần kết cho bản tin sáng ngày 12 tháng 2.
Những thông tin mới nhất liên quan đến tình hình dịch bệnh COVID-19 trên cả nước sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Trên kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Hy vọng quý vị và các bạn quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.